Thông tin này do Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam phối hợp với Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam công bố.
Cho dù quy trình khảo sát là khoa học đi chăng nữa thì cách đưa tin không đầy đủ, thậm chí thiếu trách nhiệm đã tác động tiêu cực đến đời sống xã hội.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngày 17 tháng 10, Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam phối hợp với Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam công bố.
Sau khi khảo sát 150 mẫu nước mắm của 88 nhãn hiệu thì có tới 67% mẫu vi phạm về tiêu chuẩn nhóm hóa học.
Đặc biệt là nước mắm có độ đạm càng cao thì hàm lượng asen, thạch tín càng nhiều.
Thông tin này lập tức gây hoang mang cho người tiêu dùng bởi đại đa số các hãng nước mắm trên thị trường đều nằm trong số này.
Ngay sau đó, nhiều nhà khoa học đã phân tích và cho rằng lượng arsen trong nước mắm là arsen hữu cơ nên không độc.
Và người tiêu dùng cũng phải bình tĩnh và hiểu cho nó rõ ràng là arsen tồn tại ở dạng thứ nhất là dạng vô cơ, mà tồn tại ở dạng thứ hai là dạng hữu cơ. Dạng hữu cơ cũng có rất nhiều chất, dạng vô cơ cũng có rất nhiều chất. Nhưng mà dạng vô cơ chính đồng nghĩa với thạch tín và cực kỳ độc. Nhưng có arsen hữu cơ thì không độc hoàn toàn và nó đi vào trong con người, nó thải ra. Và cho nên trên thế giới này không ai ta đánh giá arsen hữu cơ trong cá, trong nước mắm hoặc là trong rau quả là một loại arsen đáng ngại cả.
Tuy đã có sự giải thích, song không phải ai cũng tiếp cận được thông tin mang tính cải chính này và đa số cũng không hiểu asen vô cơ hay asen hữu cơ như thế nào.
Do vậy, người dân vẫn không khỏi hoang mang.
Người ta nói là nước mắm có thạch tín, nhưng mà tôi cũng chẳng nói rõ là của hãng nào.
Và tôi mấy ngày hôm nay tôi cũng chẳng dám ăn, gia đình nhà tôi cũng chẳng dám dùng nước mắm, toàn là dùng bột canh.
Đưa tin là cái nước mắm của mình đang chứa chất arsen ấy ạ. Thì em nói chung là cũng không biết là của hãng nào.
Nên là em cũng không dám sử dụng, là mấy hôm nay cũng toàn dùng các gia vị.
Hệ lụy không chỉ dừng lại ở sự hoang mang của người tiêu dùng.
Ngày 21 tháng 10, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP và các hiệp hội nước mắm truyền thống chính thức gửi văn bản kiến nghị lên Thủ tướng.
Đề nghị xử lý, ngăn ngừa những hành động gây thiệt hại đến ngành sản xuất nước mắm trong nước.
Các hiệp hội cho rằng sau khi công bố trên được phát đi, ngành sản xuất nước mắm truyền thống của Việt Nam đang phải chịu tác động mạnh.
Người tiêu dùng cực kỳ hoang mang, có nhiều dấu hiệu về việc chối bỏ nước mắm truyền thống.
Khi một vài siêu thị, cửa hàng bán lẻ đã thông báo tạm dừng mua.
Phải nói là hơi vội vàng và không đúng chức năng. Điều đó nó ảnh hưởng đến trước hết là nhà sản xuất, phải không ạ? Người ta đang sản xuất bình thường, bây giờ một số siêu thị lại dừng lại không bán hàng, như thế là ảnh hưởng cả nhà sản xuất và bán lẻ. Mà tôi cho cái này nếu không công bố chất lượng nước mắm mà an dân rất nhanh ấy.
Thì ảnh hưởng suy giảm đến rất nhiều vấn đề về sản xuất và kinh doanh.
Rõ ràng, nếu không có thông tin giải thích cụ thể cho người dân yên tâm sử dụng nước mắm.
Và xử lý nghiêm những đơn vị đưa tin thiếu trách nhiệm thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Bởi nước mắm là sản phẩm truyền thống của Việt Nam gắn liền với cuộc sống của người dân.
Mỗi năm, người tiêu dùng Việt Nam tiêu thụ khoảng 200 triệu lít nước mắm.
Trong đó nhiều thương hiệu nước mắm truyền thống đã xuất khẩu ra các thị trường khó tính trên thế giới.
Thưa quý vị, 100% mẫu nước mắm được kiểm nghiệm không có arsen vô cơ.
Đây là kết quả mà Bộ Y tế mới công bố.
Như vậy các thông tin nước mắm có nhiễm thạch tín là không chính xác.
Theo kết quả mà Bộ Y tế công bố thì 247 trên 247 các mẫu nước mắm được kiểm nghiệm không phát hiện asen vô cơ.
Kiểm nghiệm các kim loại nặng khác đều không phát hiện mẫu nước mắm nào chỉ được sản xuất từ nước và hóa chất.
Các cơ sở được kiểm tra đều sản xuất nước mắm từ nguyên liệu là cá và muối.
Hoặc nước mắm cốt được sản xuất từ cá và muối và phụ gia thực phẩm với các tỷ lệ khác nhau.
Ngoài ra, việc sử dụng phụ gia thực phẩm trong sản xuất nước mắm là được phép nếu phụ gia đó nằm trong danh mục cho phép.
Đại diện Bộ Y tế khẳng định như vậy các thông tin nước mắm là nước pha hóa chất.
Nước mắm có nhiễm thạch tín ảnh hưởng đến sức khỏe con người là không chính xác.
Gây tâm lý hoang mang cho người dân và ảnh hưởng đến việc sản xuất kinh doanh nước mắm.
Kể cả nước mắm sản xuất theo phương pháp truyền thống và công nghiệp.
Vì mục tiêu hàng đầu là bảo vệ sức khỏe và quyền lợi của người tiêu dùng.
Đồng thời để đảm bảo quyền lợi kinh doanh hợp pháp của các doanh nghiệp theo quy định của pháp luật.
Việc cung cấp các thông tin liên quan đến an toàn thực phẩm cần phải đảm bảo khách quan.
Chính xác, trung thực, đầy đủ và kịp thời.
Công an thành phố Hà Nội vừa có kế hoạch phân luồng giao thông.
Phục vụ hội nghị cấp cao ACMED lần thứ 7, hội nghị cấp cao CLMV lần thứ 8 và hội nghị WEF Mekong.
Các hội nghị cấp cao này diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 10 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ hội nghị.
Công an thành phố Hà Nội thông báo phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện như sau.
Từ 6 giờ đến 9 giờ, từ 11 giờ đến 14 giờ 30 phút.
và từ mười sáu giờ đến mười bốn giờ ba mươi phút
tám giờ các ngày từ 24 đến 26 tháng 10.
Hạn chế đối với các xe ô tô tải có trọng tải từ hàng hóa từ 500 kg trở lên.
Xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên, trừ các xe ô tô phục vụ hội nghị.
Xe có phù hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh và các xe giải quyết khắc phục sự cố.
Xe chở khách tuyến cố định không được hoạt động trên các tuyến đường.
Phạm Hùng, đoạn từ Mễ Trì đến Trần Duy Hưng.
Đại lộ Thăng Long, phần đường tiếp giáp với Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Đoạn từ Trần Duy Hưng đến Lê Quang Đạo.
Đường Đỗ Đức Dục, Trần Duy Hưng, đoạn từ Trần Duy Hưng, Hoàng Đạo Thúy đến Trần Duy Hưng, Phạm Hùng.
Nguyễn Chí Thanh, chiều hướng về Trần Duy Hưng.
Trong thời gian diễn ra hội nghị, xe ô tô tải, xe khách trong diện hạn chế tham gia giao thông.
Cũng sẽ phải di chuyển theo lộ trình mới.
Công an thành phố Hà Nội yêu cầu tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông.
Phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp các xe được quyền ưu tiên.
Đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Các phương tiện phải khẩn trương nhường đường.
Đi sát vào lề đường phía bên phải chiều đi.
Và dừng hẳn lại nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Vẫn còn hàng chục nghìn vé tàu phục vụ hành khách đi lại vào dịp Tết Đinh Dậu 2017 chưa bán.
Đối với loại vé đi tàu trước Tết từ ngày 17 tháng 1 năm 2000.
Đến 26 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Vẫn còn trên 33 vé cho các ga đi từ Sài Gòn, Biên Hòa, Đông Hà đến Hà Nội.
Riêng vé sau Tết từ ngày 31 tháng 1 năm 2017 đến ngày 12 tháng 2 năm hai nghìn mười chín.
Hiện còn 73.629 vé cho lộ trình Hà Nội, Đông Hà và ga đến gồm Biên Hòa, Sài Gòn.
Ga đi từ Huế đến Nha Trang, ga đến Biên Hòa, Sài Gòn.
Hiện nay, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đang tạm khóa chỗ.
Trên một số toa xe để đưa vào cải tạo, nâng cấp thành.
Các toa xe chất lượng cao. Ngoài ra, công ty sẽ đưa toàn bộ số chỗ trên các toa xe được cải tạo để bán vé phục vụ hành khách.
Số chỗ dự kiến là 15.300 vé.
Cụ thể, giai đoạn trước Tết, từ ngày 17 tháng 1 năm 2017 đến ngày 26 tháng 1 năm 2017.
Là 6.600 vé cho lộ trình đi từ Sài Gòn, Biên Hòa và ga đến từ Diêu Trì đến Quảng Ngãi, Huế và Hà Nội.
Với loại vé giai đoạn sau Tết, từ ngày 31 tháng 1 năm 2017.
Đến ngày 12 tháng 2 năm 2017, hiện còn 8.700 vé cho lộ trình ga đi từ Hà Nội đến Huế và ga đến là Biên Hòa, Sài Gòn.
Ga đi từ Quảng Ngãi đến Diêu Trì và ga đến Biên Hòa, Sài Gòn.
Tỉnh Quảng Trị là địa phương chịu nhiều thiệt hại sau sự cố môi trường biển tại miền Trung thời gian vừa qua.
Đời sống của người dân vùng biển gặp rất nhiều khó khăn.
Thực hiện việc bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Theo nghị quyết 1880 của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo quyết liệt các ngành địa phương hoàn thành công việc kê khai.
Niêm yết công khai danh sách các hộ gia đình được hỗ trợ.
Việc triển khai phải bảo đảm công khai, minh bạch, đúng đối tượng, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Sau khi có quyết định của chính phủ về việc đền bù hỗ trợ cho ngư dân, chính quyền địa phương các xã thị trấn vùng biển.
Đã tổ chức họp dân thông báo về việc kê khai áp giá đền bù.
Đồng thời lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của người dân.
Tại các địa phương, danh sách các hộ cùng mức đền bù được niêm yết công khai để người dân tiện theo dõi phản hồi.
Đa phần bà con ngư dân đều đồng thuận và phấn khởi với việc chi trả tiền đền bù kịp thời của chính phủ và sự hỗ trợ của chính quyền các cấp.

Với tàu dịch vụ hậu cần này sẽ hỗ trợ tích cực các tàu của ngư dân có thể hoạt động đánh bắt dài ngày trên biển xa mà không cần trở về bến để chuyển cá đã đánh bắt được, cũng như bổ sung nước đá, dầu, nhu yếu phẩm. Nếu mà đi.
Biển này chúng tôi muốn nó dài ngày mà có cái con tàu này để nó cung cấp dịch vụ hậu cần nghề cá cho chúng tôi thì chúng tôi cũng cảm thấy nó rất phù hợp cho những ngư dân chúng tôi đi xa bờ. Chúng tôi đang đề nghị với Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn quan tâm hỗ trợ và phân bổ cho thành phố Hải Phòng.
Thêm 26 chiếc tàu nữa, trong đó có 20 tàu khai thác và 6 tàu dịch vụ.
Đến giờ phút này thì chúng tôi không còn chỉ tiêu, chỉ còn duy nhất hai chỉ tiêu từ dịch vụ.
Hiện Hải Phòng đang tích cực triển khai hỗ trợ bà con ngư dân với các chính sách theo Nghị định 67 CP của Chính phủ.
Trong đó, công ty cổ phần hậu cần nghề cá Thủy Nguyên đã tiếp tục triển khai đóng mới.
Một tàu hậu cần nữa có công suất 1.350 mã lực và có hầm cấp đông nhanh âm 80 độ C.
Với các ưu đãi của Nghị định 67 CP của Chính phủ.
Sẽ tiếp tục góp phần hỗ trợ tích cực cho hoạt động đánh bắt thủy sản ở các ngư trường Trường Sa, Hoàng Sa.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế. Cuba kêu gọi Quốc hội Mỹ dỡ bỏ lệnh cấm vận kinh tế.
Nga.
công bố linh vật world cup hai nghìn mười tám
Nhằm vào đảo quốc Caribe này trong hơn 50 năm qua, trong bối cảnh hai nước đang thúc đẩy tiến trình bình thường hóa quan hệ.
Thứ trưởng quan hệ ngoại giao Cuba Abelardo Moreno cho rằng cơ quan lập pháp Mỹ cần quan tâm đến ý kiến của người dân.
Về việc ủng hộ chấm dứt các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với Cuba liên quan đến phát biểu mới đây.
Của Chủ tịch Hạ viện Mỹ Paul Ryan về ý định duy trì các biện pháp trừng phạt thương mại đối với Cuba.
Thứ trưởng Moreno nêu rõ hoàn toàn không đồng ý với điều này.
Thứ trưởng Ngoại giao Cuba cho rằng Chủ tịch Hạ viện Mỹ không lắng nghe ý kiến của đại đa số cử tri Mỹ.
Vốn mong muốn chấm dứt hoàn toàn chính sách cấm vận và hướng đến việc bình thường hóa quan hệ song phương toàn diện.
Lời kêu gọi của Thứ trưởng Moreno được đưa ra ít ngày sau khi Chủ tịch Hạ viện Ryan.
Để ngỏ khả năng duy trì các hạn chế thương mại hiện nay, qua đó bác bỏ những hy vọng về việc quốc hội nước này.
Có thể dỡ bỏ lệnh cấm vận Cuba sau khi Tổng thống Obama rời nhiệm sở vào tháng 1 năm 2015.
Ủy ban điều tra Nga hôm qua cho biết đã tiến hành điều tra hình sự vụ rơi máy bay trực thăng Mi-8.
Tại làng Urengoy của nước này vào tối ngày 21 tháng 10 vừa qua, khiến 21 người thiệt mạng.
Theo ủy ban trên, nguyên nhân dẫn đến vụ rơi máy bay trên có thể do.
Vi phạm các quy định an toàn bay, lỗi kỹ thuật hoặc điều kiện thời tiết.
Bộ Tình trạng khẩn cấp Nga cho biết sương mù và tầm nhìn hạn chế đã gây cản trở cho quá trình tìm kiếm.
Và cứu nạn tại hiện trường chiếc máy bay rơi, bộ này đã nhận được thông tin về việc một trực thăng gặp sự cố.
Trong quá trình hạ cánh cách làng Urengoy khoảng 80 km. Khi gặp nạn, chiếc máy bay chở 22 người này.
Đang bay từ Siberia đến thị trấn Urengoy. Lực lượng cứu hộ gồm hơn 170 người cùng 30 máy móc thiết bị.
Đã được điều động đến hiện trường để thu lượm các mảnh vỡ máy bay và tìm kiếm hộp đen.
Quốc hội Đức vừa thông qua dự luật cải cách cơ quan tình báo liên bang theo hướng siết chặt.
Quản lý hoạt động của các cơ quan tình báo nước này tại nước ngoài.
Luật mới quy định cụ thể hoạt động do thám ở nước ngoài cũng như nền tảng pháp lý trong việc hợp tác.
Của cơ quan tình báo liên bang với các cơ quan tình báo nước ngoài nhằm phục vụ chính sách đối ngoại.
Và an ninh của Đức. Ngoài ra, luật cũng quy định rõ việc theo dõi và do thám mang tính chiến lược.
Đối với người nước ngoài thông qua điện thoại hay kết nối internet nhằm thu nhập thông tin.
Về các mối đe dọa, phục vụ công tác xử lý về chính sách đối ngoại của Đức và có thể lưu dữ liệu.
Tối đa là 6 tháng. Tuy nhiên, việc do thám này phải được sự chấp thuận của phủ thủ tướng.
Cũng như một ủy ban độc lập. Ngoài ra, Quốc hội Đức cũng cấm việc do thám vì mục đích kinh tế.
Hay do thám tổng thống hoặc thủ tướng các nước đồng minh.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cho biết Zimbabwe đã thanh toán khoản nợ 109,7 triệu đô la Mỹ.
Hoàn tất nghĩa vụ tài chính với tổ chức này.
Giám đốc truyền thông của IMF Gary Wright cho biết Zimbabwe đã thanh toán bằng cách.
Chuyển khoản một phần tiền mặt của nước này đến quỹ tín thác giảm nghèo và tăng trưởng.
Việc thanh toán các khoản nợ tồn đọng được tiến hành sau khi IMF thông qua chiến lược.
Giải quyết nợ của Zimbabwe vào tháng 5 vừa qua. Theo đó, Zimbabwe cam kết sẽ thanh toán.
Các khoản nợ lên tới 1,8 tỷ đô la cho IMF, Ngân hàng Thế giới World Bank và Ngân hàng Phát triển.
Châu Phi AFDB.
Trong năm nay. Hiện Zimbabwe vẫn còn khoản nợ 1,15 tỷ đô la với World Bank và 601 triệu đô la.
Với AFDB. Tuy nhiên, IMF khẳng định sẽ không cấp thêm các khoản vay mới cho Zimbabwe cho đến khi.
Nước này thanh toán toàn bộ số nợ cho các chủ nợ, cũng như thực thi một chương trình cải cách tài chính mạnh mẽ.
Sân bay London của Anh đã được mở cửa trở lại sau nghi vấn hóa chất khiến 500 người phải sơ tán.
Khẩn cấp ra bên ngoài và khoảng 30 chuyến bay bị hủy.
Chiều tối ngày 21 tháng 10, khi xếp hàng làm thủ tục trên máy bay, nhiều hành khách cảm thấy khó thở.
Ho và mệt. Giới chức sân bay lo sợ về nguy cơ xảy ra một vụ việc có liên quan đến hóa chất nên đã phát.
Lệnh sơ tán khẩn cấp, đồng thời thông báo cho lực lượng chức năng đã có 26 người được điều trị tại.
Sân bay và hai người khác được đưa đến bệnh viện. Cơ quan chức năng cho biết đã tìm thấy dấu vết hơi.
Cay tại hiện trường, đồng thời xác định vụ việc không liên quan đến khủng bố. Trong khi đó, cảnh sát London đã bắt giữ một nghi can khủng bố 19 tuổi.
Liên quan đến vụ việc, có một thiết bị khả nghi được bỏ lại ở bến tàu điện ngầm Bắc Greenwich.
Lực lượng chức năng sau đó đã cho nổ thiết bị này và tiếp tục công tác điều tra.
Sau thời gian dài lựa chọn và thiết kế, Nga vừa công bố linh vật chính thức cho World Cup 2018 sẽ diễn ra tại nước này.
Zabivaka là tên chú sói được chọn làm linh vật cho giải bóng đá lớn nhất hành tinh World Cup 2018.
Linh vật do sinh viên Ekaterina Bochanova.
Và thiết kế đã giành chiến thắng với 53% số phiếu bình chọn trên tổng số 1 triệu phiếu.
Hai con vật còn lại là hổ và mèo chỉ nhận được lần lượt là 27% và 20% số phiếu.
Để tìm ra biểu tượng cho World Cup 2018, FIFA đã thu thập ý tưởng của trẻ em Nga.
Và các bản thiết kế của sinh viên suốt thời gian dài thông qua một cuộc bình chọn trực tuyến.
Là một trong những người có mặt tại buổi công bố linh vật.
Cựu tiền đạo lừng lẫy một thời của bóng đá Brazil Ronaldo cho biết.
Những linh vật là đại sứ quảng bá cho sự kiện này.
Và khiến cho các trận đấu trở nên sôi động hơn.
Người hâm mộ bóng đá trên toàn thế giới sẽ còn nhắc tới linh vật này trong thời gian rất dài.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.